Từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã thiết lập khu phong tỏa để tiến hành kế hoạch vừa cách ly vừa sản xuất.
Đồng thời 33.000 công nhân tại công ty Puyen quận Bình Tân cũng đã phải tạm nghỉ để kiểm soát nguồn lây lan tại đây.
Từ giờ ngày 13 tháng 7, khu chế xuất Tân Thuận sẽ hạn chế ra vào, chỉ những doanh nghiệp có đủ điều kiện cách ly sẽ được tiếp tục duy trì hoạt động.
Trường hợp doanh nghiệp không đảm bảo thì phải thuê địa điểm khách sạn xung quanh và đưa đón bằng xe khép kín.
Không cho xe cá nhân ra vào cổng khu chế xuất.
Trước đó đã có hai doanh nghiệp trong khu chế xuất Tân Thuận với tổng cộng gần 2.000 công nhân đã quyết định tạm ngừng hoạt động 15 ngày để phòng dịch.
Còn chiều tối ngày 12 tháng 7, công ty Puyuen thông báo có thêm 13.000 công nhân tại đây phải tạm nghỉ việc để phục vụ cách ly truy vết.
Đây là những công nhân sống ở Long An, Tiền Giang, Bến Tre, hàng ngày đến thành phố Hồ Chí Minh làm việc bằng xe cá nhân hoặc xe đưa đón.
Trước đó, công ty đã phải cho tạm ngưng công việc 20.000 công nhân để kiểm soát dịch.
Hiện công ty vẫn phối hợp với ngành y tế tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh COVID-19 cho hơn 5 công nhân.
Tính trong ngày 12 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 1.764 ca mắc Covid-19 mới.